Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với các đối tượng.
Ngô Thị Mỹ Dung, Đặng Hoàng Phương, con trai của Dung, Lê Hùng Sang và Nguyễn Thị Tuyết Hằng.
Cùng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo kết quả điều tra ban đầu, sau thời gian quen biết nhau, Hằng đặt vấn đề với Dung mua ma túy của Hằng về bán lại kiếm lời.
Dung đồng ý. Từ khoảng tháng 6 năm 2020 đến ngày 9 tháng 11 năm 2021.
Dung đã nhiều lần mua ma túy của Hằng đem về phân lẻ, trực tiếp bán và giao cho Phương, sang bán lại cho nhiều người.
Đến khoảng 11 h 30 ngày mười tháng 11, bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an tỉnh An Giang đã bắt và khám xét nơi ở của Dung.
Phát hiện thu giữ trên 640 gam ma túy đá cùng nhiều tăng vật.
Tại thời điểm khám xét, lực lượng công an còn phát hiện bắt giữ Phương và Sang đang ở trong nhà Dung.
Ngoài ra còn phát hiện thu giữ trong người Sang trên 0,06 gam ma túy đá.
Tiến hành bắt và khám xét nơi ở của Hằng tại tỉnh Tây Ninh, lực lượng công an phát hiện thu giữ một khẩu súng dạng móc khóa và 6 viên đạn.
Nghi đạn cao su cùng một số tăng vật khác.
Lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Điện Biên vừa bắt quả tang đối tượng về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường là 2.000 viên ma túy tổng hợp.
Cụ thể khoảng 11 h 15 phút ngày 4 tháng 12 tại khu vực đội 6 xã Thanh Hưng, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Tổ công tác phát hiện một đối tượng nữ di chuyển bằng xe máy trên tuyến đường liên xã hướng vào bản Nong Pet, xã Thanh Hưng có biểu hiện nghi vấn.
Nên đã yêu cầu kiểm tra hành chính.
Kiểm tra tại chỗ, tổ công tác phát hiện trong áo bông để ở xe của đối tượng có một gói hình vuông bọc băng dính màu trắng.
Có 10 gói ni lông bên trong chứa 2 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng được xác định là Lò Thị Hà, sinh năm 1989, trú tại đội 9 xã Hanh Hưng, huyện Điện Biên.
Hà khai nhận trước đó đã nhận lời vận chuyển thuê số ma túy trên cho một đối tượng không rõ danh tính thì bị bắt giữ.
Với diễn biến phức tạp của tội phạm ma túy, công an tỉnh Đồng Nai đã triển khai đấu tranh.
Triệt phá nhiều chuyên án, vụ án, bắt giữ hàng chục đối tượng liên quan đến ma túy.
Tuy nhiên, thời gian gần đây thì hoạt động của tội phạm về ma túy ngày càng tinh vi và manh động.
Gây nên rất nhiều khó khăn cho lực lượng chức năng.
Ghi nhận tại thành phố Long Khánh của tỉnh Đồng Nai.
Nguyễn Trần Thanh Duy, 30 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai, là đối tượng nghiện ma túy đã bị công an thành phố Long Khánh bắt giữ.
Khi đang mua bán ma túy cho các con nghiện trên địa bàn.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Duy, cơ quan công an thu giữ thêm 2,5 gram ma túy.
Bản thân tôi nghiện ma túy và không có nghề nghiệp ổn định.
Để có tiền tiêu xài ma túy, tôi đã mua ma túy về sử dụng và bán lại cho những bạn nghiện.
Còn đây là đối tượng Nguyễn Bảo Ngọc, 36 tuổi, trú phường.
Xuân Hòa, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai, đã móc nối với một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Đến điểm hẹn để mua ma túy với số tiền 1 triệu đồng.
Ngọc đã mua được một lượng ma túy về sử dụng.
Cũng như nhiều đối tượng ma túy khác, Ngọc đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Cùng tang vật là ma túy trên địa bàn phường Xuân An.
Tôi có mua một gói ma túy thì trên đường đem về sử dụng thì bị.
Tổ công an chặn lại kiểm tra và bắt về để làm sự là do áp lực gia đình.
Bởi thời gian gần đây tôi không có công việc làm.
Theo thống kê từ đầu năm 2021 đến nay, Công an thành phố Long Khánh đã phát hiện.
Triệt phá 40 vụ, bắt 53 đối tượng, kỳ trước chuyển qua 6 vụ, 7 bị can.
Liên quan đến các vi phạm pháp luật về ma túy, thu giữ 136 gram ma túy tổng hợp.
8 gram heroin, mười viên thuốc lắc, một xe máy.
Qua điều tra đã tiến hành khởi tố 41 vụ, 53 bị can.
Xử phạt vi phạm hành chính 7 đối tượng với số tiền gần 7 triệu đồng.
Chủ động nắm tình hình về hoạt động của các loại đối tượng.
Trong đó có đối tượng ma túy ở trên cái địa bàn.
Và cái thứ hai nữa là thực hiện nghiêm túc cái quy chế của công an thành phố với công an các huyện.
Là đẩy mạnh công tác tuyên truyền, quản lý chặt cái số người nghiện.
Tăng cường cái quản lý chặt những cái dược phẩm.
Là gây nghiện.
Và những cái hóa chất là tiền chất ma túy.
Không để các đối tượng là lợi dụng.
Là buôn bán trái pháp luật.
Những cái tiền chất này.
Đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy.
Là trận tuyến luôn nóng bỏng.
Và chắc chắn còn nhiều cam go thử thách ở phía trước.
Cùng với các biện pháp nghiệp vụ.
Của lực lượng công an.
Người dân cũng phải chủ động tham gia đấu tranh tố giác tội phạm.
Có như vậy, tội phạm ma túy.
Mới từng bước được ngăn chặn và đẩy lùi.
Ra khỏi đời sống xã hội.
Sau thời gian tích cực điều tra.
Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Vừa kết luận điều tra đồng thời chuyển hồ sơ.
Đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố bị can Nguyễn Kim Phượng.
Sinh năm 1985, ngụ tại thị trấn Dầu Giây.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo kết luận điều tra là đối tượng nghiện ma túy.
Nên ngày 17 tháng 7.
Phượng đi đến lối ra của đường cao tốc.
Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây.
Ở xã Bầu Hàm 2, huyện Thống Nhất.
Mua hai gói ma túy gồm heroin và metafetamin.
Của một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Để mang về sử dụng dần.
Khi đến khu phố Lập Thành, thị trấn Dầu Giây.
Thì bị công an huyện Thống Nhất phát hiện bắt giữ cùng tan vật.
Được biết thời gian vừa qua.
Công an tỉnh Đồng Nai đã đẩy mạnh tấn công.
Và tội phạm ma túy, khám phá hàng chục vụ.
Truy tố nhiều đối tượng ra trước pháp luật.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự ở địa phương.